Tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam, ông Pier Giorgio Aliberti vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ vui mừng khi Nghị viện châu Âu phê chuẩn hai hiệp định thương mại tự do.
Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA với tỷ lệ phiếu thuận cao.
Đây là một sự kiện trọng đại của năm kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và EU.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng trân trọng cảm ơn đại sứ vì sự nỗ lực, nhiệt tình thúc đẩy EP thông qua hai hiệp định.
Thủ tướng khẳng định, chính phủ, các bộ, ngành Việt Nam làm hết sức mình để thực hiện các cam kết với EU.
Ngay sau khi EVFTA có hiệu lực, Chính phủ Việt Nam sẽ sớm ban hành chương trình hành động quốc gia thực hiện hai hiệp định.
Với các nhiệm vụ, biện pháp đồng bộ, cụ thể và tổ chức triển khai nghiêm túc tới các bộ.
Ngành, địa phương và doanh nghiệp.
Nhất trí với ý kiến của Thủ tướng, Đại sứ Pier Giorgio Aliberti cho rằng có được kết quả này là nhờ sự nỗ lực chung của cả hai bên.
Theo đại sứ, số phiếu thuận cao cho thấy sự đánh giá tích cực của EU đối với Việt Nam.
Thể hiện lòng tin của EU đối với quá trình cải cách của Việt Nam.
EU sẵn sàng đồng hành với Việt Nam trong quá trình này.
Đại sứ bày tỏ và tin tưởng Việt Nam sẽ nắm bắt được cơ hội này.
EU cam kết sát cánh cùng Việt Nam để bảo đảm quá trình thực thi hiệp định thành công.
Ghi nhận ý kiến của đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam quyết tâm thực thi hiệu quả EVFTA và EVIPA.
Thủ tướng cho biết đã chỉ đạo các bộ ngành của Việt Nam tích cực chuẩn bị cho các thủ tục nội bộ.
Sớm trình Quốc hội hồ sơ hai hiệp định.
Dự kiến Quốc hội Việt Nam sẽ xem xét phê chuẩn EVFTA và EVIPA vào kỳ họp Quốc hội tới.